Thưa quý vị, một tụ điểm chơi game bắn cá ăn thua bằng tiền với gần 60 người tham gia.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh triệt phá, gần 130 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật liên quan cũng đã bị thu giữ.
Tiến hành kiểm tra tầng 3 tòa nhà Intimex, lực lượng cảnh sát hình sự phát hiện.
Và bắt quả tang 9 người đang tổ chức cho gần 60 người chơi game bắn cá.
Trong khi đó, tại khu vực tầng hầm, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Hoàng Vũ và Nguyễn Thành Sơn.
Đang đổi thẻ điện thoại thành tiền cho ba người chơi.
Địa điểm chơi game bắn cá này do Nguyễn Bá Lộc làm chủ và đứng tên giấy phép kinh doanh.
Sau đó Lộc thuê các đối tượng khác để bán thẻ điểm và phục vụ người chơi.
Khi người chơi thắng, nhân viên sẽ đổi thẻ điểm thành thẻ điện thoại có mệnh giá từ 100 đến 500 nghìn đồng.
Rồi người chơi tiếp tục đem thẻ điện thoại xuống tầm hầm gặp Nguyễn Hoàng Vũ và Nguyễn Thanh Sơn để đổi thành tiền thật.